Để ứng phó với áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, khu vực Bắc Bộ và ven biển Trung Bộ, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ ngành liên quan triển khai ngay các công tác ứng phó.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, có 3 kịch bản được đặt ra có thể áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển theo. Một là áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển lên đảo Hải Nam Trung Quốc, hai là áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển theo hướng Tây vào khu vực miền Trung nước ta, và ba là áp thấp nhiệt đới sau khi di chuyển vào ven biển miền Trung nước ta sẽ quay ngược ra Biển Đông để gom thêm gió.
Được nhận định là cơn áp thấp nhiệt đới có hướng đi phức tạp và nguy hiểm, ngay trong sáng nay, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã phát công điện yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố khu vực Bắc Bộ và ven biển Trung Bộ, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ ngành liên quan triển khai ngay công tác ứng phó với áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.